Các năm qua, mưa lũ diễn biến theo chiều hướng bất thường với cường độ lớn và khó dự báo.
Nên năm nay, ngoài nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, đảm bảo hệ thống điện vận hành an toàn trong mùa mưa bão.
Cũng là nhiệm vụ quan trọng được ngành điện đặt lên hàng đầu.
Với dự báo sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, EVN đã và đang chỉ đạo triển khai đồng bộ những giải pháp trong vận hành hệ thống điện.
Công tác chuẩn bị cho cái phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã được tổ chức sớm.
Các đơn vị là phải kiện toàn lại cái ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Rồi xây dựng cái phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thành lập các đội xung kích và tổ chức cái công tác mà rà soát lại cái lưới điện.
Để có những cái giải pháp mà củng cố các cái khiếm khuyết, khắc phục các cái tồn tại ở trên lưới điện rất là sớm.
Để có thể vừa đáp ứng được yêu cầu cung cấp điện.
Nhưng mà cũng là phục vụ cho cái trụ được trong cái thời điểm mà thiên tai.
Là một thành phố ven biển, trong nhiều năm qua, thành phố Hải Phòng phải gánh chịu rất nhiều hậu quả do bão gây ra.
Trong đó có hệ thống lưới điện.
Theo thống kê của Công ty Điện lực Hải Phòng, hệ thống lưới điện cung cấp cho toàn bộ thành phố Hải Phòng.
Hiện có 26 trạm biến áp 110 kV, gần 450 km đường dây 110 kV.
Km đường dây trung thế và cáp ngầm, 4.120 trạm phân phối và khoảng 3.500 km đường dây hạ thế.
Bao gồm cả tài sản lưới điện của khách hàng, cung cấp khoảng 4 triệu kwh điện một năm.
Chuẩn bị cho mùa mưa bão năm nay, ngay từ đầu năm, Điện lực Hải Phòng đã tập trung kiểm tra.
Thống kê, tiến hành khắc phục và nâng cấp hệ thống lưới điện với tổng chi phí gần 7,5 tỷ đồng.
Các buổi diễn tập đi thực tế để chuẩn bị cho mùa mưa bão.
Cũng đã được tổ chức với sự tham gia của các chi nhánh điện lực.
Năm nay, cùng với việc hoàn thành sớm công tác sửa chữa, đầu tư nâng cấp lưới điện.
Tăng cường chịu lực cho hệ thống cột điện, hợp tác với một số đơn vị trên địa bàn.
Để tăng thêm lực lượng khi có nhu cầu là sẵn sàng đáp ứng sự cố khi có bão.